các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bác sĩ Vũ Huy Bình, khoa khám bệnh và nội khoa, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Hải Phòng.
Tác nhân đầu tiên đó là chất dịch trong dạ dày.
Chất dịch trong dạ dày giúp bạn tiêu hóa thức ăn có chứa rất nhiều acid.
Đôi khi, những hóa chất này vượt ra khỏi hàng rào bảo vệ và kích thích niêm mạc dạ dày.
Tình trạng này được gọi là viêm dạ dày.
Vi khuẩn, lạm dụng thuốc giảm đau, uống nhiều rượu hoặc căng thẳng là những yếu tố góp phần khiến bạn bị đau dạ dày.
Có trường hợp bệnh nhân được điều trị bằng thuốc kháng acid hoặc một số loại thuốc kê đơn không kê đơn.
Tuy nhiên, không nên chủ quan nếu bị đau dạ dày, vì tình trạng này có nguy cơ dẫn đến xuất huyết hoặc loét dạ dày.
Tác nhân thứ hai là lét dạ dày.
Đây là những vết loét hở nằm trên niêm mạc dạ dày hoặc phần đầu của ruột non, làm bạn bị đau dạ dày.
Nguyên nhân phổ biến nhất là do vi khuẩn, nhưng việc lạm dụng aspirin, ibuprofen và các thuốc giảm đau khác cũng có thể là yếu tố nguy cơ.
Thêm vào đó, những người hút thuốc hoặc uống rượu thường xuyên cũng dễ bị lết dạ dày hơn.
Tùy thuộc vào nguyên nhân, tình trạng này sẽ được điều trị bằng kháng sinh hoặc thuốc theo toa để làm giảm acid dạ dày.
Tác nhân thứ tư là virus dạ dày.
Tình trạng này được gọi là cúm dạ dày, xuất hiện do virus trong ruột.
Bệnh nhân có thể bị đau dạ dày, tiêu chảy, chuột rút hoặc buồn nôn và ói mửa thật sự.
Bệnh lây truyền từ người mắc sang người lành hoặc từ thực phẩm bị ô nhiễm.
Không có biện pháp điều trị cụ thể vì virus dạ dày thường tự biến mất.
Nhưng vẫn cần đến khám bác sĩ nếu bạn bị sốt, nôn mửa, mất nước hoặc nôn hay đi tiêu ra máu.
Ngoài ra, vi khuẩn, virus và ký sinh trùng trong thực phẩm hoặc xử lý thực phẩm không đúng cách là những nguyên nhân gây ngộ độc.
Nạn nhân có thể bị tiêu chảy, đau bụng dạ dày, buồn nôn và nôn.
Ngộ độc thực phẩm thường tự khỏi, nhưng cần đi khám bác sĩ nếu có dấu hiệu mất nước, nôn hay đi tiêu ra máu, hoặc bị tiêu chảy nặng và kéo dài hơn 3 ngày.
Cũng nên đến bệnh viện ngay trong trường hợp người đang mắc bệnh hoặc có hệ miễn dịch yếu mà lại xuất hiện triệu chứng ngộ độc thực phẩm.
Tác nhân thứ năm, viêm túi thừa.
Những túi thừa nhỏ nằm ở phần dưới của ruột già, khi bị viêm sẽ sưng phình bên trong lớp lót của hệ tiêu hóa.
Viêm túi thừa khá phổ biến và thường không để lại vấn đề nghiêm trọng.
Tuy nhiên, nếu chúng bị nhiễm trùng, có thể khiến bạn bị đau bụng dữ dội, buồn nôn và thay đổi nhu động ruột.
Bác sĩ sẽ yêu cầu người bệnh nghỉ ngơi và thay đổi chế độ ăn uống để giảm bớt triệu chứng, cũng như có thể kê khoa thuốc kháng sinh.
Tác nhân thứ sáu, hội chứng ruột kích thích.
Hội chứng này gây ảnh hưởng chủ yếu đến ruột già, còn gọi là đại tràng, gây co thắt, đầy hơi và tạo chất nhầy trong phân.
Hội chứng ruột kích thích cũng có thể liên quan đến tình trạng tiêu chảy hoặc táo bón.
Hiện nay, các chuyên gia vẫn chưa rõ nguyên nhân chính xác.
Song, những yếu tố như thực phẩm, căng thẳng, hormone và nhiễm trùng có thể đóng vai trò quan trọng.
Bác sĩ sẽ giúp bạn kiểm soát các triệu chứng thông qua hướng dẫn thay đổi chế độ ăn uống và lối sống sinh hoạt, cũng như chỉ định một số loại thuốc nhất định.
Một nguyên nhân nữa là không dung nạp lactose.
Lactose là đường trong sữa và các sản phẩm từ sữa khác.
Nếu bạn không có đủ enzyme lactase, cơ thể sẽ gặp khó khăn trong việc phá vỡ lactose.
Điều này có thể dẫn đến tiêu chảy, đầy hơi và đau bụng dạ dày.
Tuy không có cách chữa trị, nhưng bạn có thể kiểm soát tình trạng này bằng cách hạn chế sữa trong chế độ ăn uống hàng ngày hoặc uống thuốc một số thuốc không cần kê đơn.
Nguyên nhân thứ tám, viêm vùng chậu.
Còn gọi là viêm cơ quan sinh sản, thường xảy ra ở phụ nữ và kèm theo một số bệnh lây truyền qua đường tình dục, chẳng hạn như lậu.
Bên cạnh đau bụng, người bệnh cũng có thể bị sốt, tiết dịch bất thường và đau hoặc chảy máu khi quan hệ tình dục.
Nếu được phát hiện sớm, viêm vùng chậu có thể được chữa khỏi, thường là bằng kháng sinh.
Nhưng nếu để bệnh diễn tiến quá lâu, hệ sinh sản của người phụ nữ có thể bị tổn thương.
Một nguyên nhân khác đó là dị ứng thực phẩm.
Tình trạng này xảy ra khi cơ thể phản ứng nhầm với một loại thực phẩm nào đó, cho rằng chúng có hại và cố gắng chống lại.
Ngoài bị đau dạ dày, các triệu chứng khác như ngứa ran và sưng ở miệng, cổ họng cũng xuất hiện.
Trong trường hợp nghiêm trọng, dị ứng thực phẩm có thể gây sốc phản vệ, thậm chí là tử vong nếu không được điều trị bằng epinephrine ngay lập tức.
Hải sản, các loại hạt, trứng, đậu phộng và sữa là một trong vài những tác nhân có nguy cơ gây ra dị ứng.
Ngoài ra, một tác nhân nữa đó là viêm ruột thừa.
Ruột thừa là một cơ quan hình ngón tay nằm ở đầu đại tràng, cụ thể là phần dưới bên phải của bụng.
Các bác sĩ không rõ tác dụng của ruột thừa nên khi ruột thừa bị viêm thì thường phẫu thuật loại bỏ.
Nếu vỡ, ruột thừa có thể làm lây lan vi khuẩn ra ổ bụng.
Cơn đau bắt đầu xuất hiện ở rốn, sau đó lan xuống bên phải là triệu chứng điển hình.
Đến bệnh viện ngay lập tức nếu bạn phát hiện các dấu hiệu của bệnh viêm ruột thừa.
Một nguyên nhân nữa đó là đau sỏi mật.
Sỏi mật hình thành từ dịch tiết hệ tiêu hóa, gây đau khi nằm chặn các ống giữa gan, tuyến tụy, túi mật và ruột non.
Triệu chứng phổ biến nhất là đau bụng.
Nếu cơn đau nghiêm trọng hoặc kéo dài hơn vài giờ thì nên đến gặp bác sĩ ngay.
Bạn cũng có thể bị buồn nôn, nôn, sốt, nước tiểu vàng và phân màu sáng.
Mặc dù có trường hợp những viên sỏi di chuyển hoặc tự tan ra khỏi cơ thể, nhưng bạn sẽ cần phẫu thuật nếu tình hình không cải thiện.
Tác nhân thứ 12, thoát vị bẹn.
Thoát vị xảy ra khi một phần ruột trượt qua khỏi vùng bụng và sa xuống bẹn.
Khúc ruột sẽ bị xoắn hoặc di chuyển và không thể được cung cấp máu nên gây ra đau bụng dữ dội.
Phẫu thuật là biện pháp cần thiết để nhanh chóng khắc phục vấn đề.
Nguyên nhân thứ 13, táo bón.
Tập thể dục, uống nhiều nước và ăn thực phẩm giàu chất xơ như mận khô và ngũ cốc nguyên hạt có thể hỗ trợ giảm táo bón.
Tuy nhiên, nếu bạn thường xuyên đi đại tiện ít hơn 3 lần một tuần hoặc phải dặn nhiều mỗi lần đi và phân bị vón cục cứng.
Thì đây có thể là dấu hiệu của một tình trạng nghiêm trọng hơn và bạn cần trình bày sớm với bác sĩ.
Nguyên nhân cuối cùng gây đau bụng dạ dày đó là viêm tụy.
Tuyến tụy là cơ quan giúp cơ thể xử lý đường glucose cũng như tiêu hóa thức ăn.
Khi tuyến tụy bị viêm, bạn có thể buồn nôn, ói mửa và đau bụng dạ dày.
Cơn đau sẽ trở nên tồi tệ hơn sau khi ăn.
Các trường hợp nhẹ sẽ tự khỏi, nhưng trường hợp nặng nhiều khả năng gây nguy hiểm.
Bác sĩ thường yêu cầu bệnh nhân ngừng ăn trong 1 đến 2 ngày và cho uống thuốc giảm đau.
Nếu tình trạng không cải thiện, bạn có thể phải vào bệnh viện để được truyền nước và dinh dưỡng.
Đau bụng dạ dày là tình trạng khá phổ biến và có thể là dấu hiệu cảnh báo một bệnh lý khác nguy hiểm hơn.
Nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời, tình trạng bị đau dạ dày sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như công việc của người bệnh.
Vì thế, việc chú ý những triệu chứng sớm và tìm ra nguyên nhân gây đau bao tử là gì đóng vai trò quan trọng để điều trị thành công.
Bởi dạ dày là một cơ quan đóng vai trò quan trọng trong việc tiêu hóa thức ăn.
Nên khi bị đau, dạ dày sẽ không thể tiếp tục thực hiện những đầy đủ chức năng vốn có của nó.
Điều này có thể ảnh hưởng trực tiếp đến việc chuyển hóa các chất dinh dưỡng trong thức ăn để nuôi sống cơ thể.
Từ đó khiến người bệnh bị suy giảm sức khỏe và có nguy cơ phải đối mặt với nhiều biến chứng nguy hiểm.
Ngoài ra, nguyên nhân đau dạ dày thường gặp nhất là do lối sống và sinh hoạt của người bệnh.
Chúng có thể bao gồm một hoặc nhiều yếu tố sau.
Đầu tiên, đau dạ dày liên quan đến chế độ ăn thiếu khoa học.
Bỏ ăn sáng, ăn uống không đúng giờ giấc, nhai nuốt vội vàng, sử dụng thực phẩm chưa được nấu chín kỹ.
Thứ hai, lạm dụng rượu bia, thuốc lá đều chứa chất kích thích độc hại cho sức khỏe, đặc biệt là dạ dày.
Đây là những thủ phạm hàng đầu gây bệnh dạ dày ở nam giới.
Thứ ba, ảnh hưởng của thuốc tây.
Sử dụng thuốc kháng sinh bừa bãi, không đúng cách hoặc kéo dài có thể khiến bạn gặp nhiều tác dụng phụ.
Đau dạ dày là một trong những tác hại thường gặp nhất.
Ngoài ra, căng thẳng quá mức trong thời gian dài cũng gây nên đau dạ dày.
Stress gây tác động tiêu cực đến các dây thần kinh ở đường tiêu hóa, từ đó ảnh hưởng không tốt đến dạ dày.
Sau một thời gian sẽ gây ra các bệnh lý về dạ dày và ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Tóm lại, việc sớm phát hiện bệnh và xác định chính xác nguyên nhân gây bệnh chính là chìa khóa quan trọng.
Giúp bạn có hướng điều trị để loại bỏ cơn đau khó chịu nhanh hơn.